cụ thể vào đêm ngày mười hai tháng mười hai trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ một a thuộc địa bàn xã tiến lộc huyện can lộc
Trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các kiện hàng nói trên. Người này cũng cho biết chỉ nhận vận chuyển thuê cho các cá nhân tập thể, sau đó đi phân phát đến những người nhận. Tất cả sau đó đã bị niêm phong để phục vụ cho công tác điều tra. Trong khi đó, tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hàng hóa nhập lậu trị giá hàng trăm triệu đồng. Cụ thể, vào đêm ngày 12 tháng 12, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Tiến Lộc, huyện Can Lộc, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện xe ô tô do Lê Bá Hòa ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Và xe ô tô do Nguyễn Đức Tuấn điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới cốp xe của Hòa có 250 két bia Heineken, 20 két bia Corona và 60 chai rượu ngoại.
Trong khi đó, dưới cốp xe của Tuấn cũng có 200 két bia và 25 thùng bia các loại.
Cả hai lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng trên và bước đầu khai nhận số hàng trên được vận chuyển.
Từ thành phố Đông Hà, Quảng Trị ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm, phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, theo thống kê của Ban Chỉ đạo 389, chỉ tính trong quý 3 của năm 2000.
Các lực lượng chức năng trên cả nước đã phát hiện, bắt giữ, xử lý hơn 149.500 vụ vi phạm pháp luật về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Số vụ việc khởi tố tăng gần 40% so với cùng kỳ của năm 2022.
Những con số biết nói đã cho thấy tình trạng buôn lậu.
Gian lận thương mại trong năm qua diễn biến phức tạp như thế nào và càng về cuối năm thì lại càng tăng mạnh hơn.
Khi đây là giai đoạn cao điểm các đối tượng tập kết hàng hóa dự trữ để tung ra thị trường trong dịp Tết.
Và mặc dù các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn lậu thì đã và đang dùng mọi thủ đoạn khiến cho công tác phòng chống loại tội phạm này càng gian nan hơn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Keo Văn Toàn, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Chánh, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Phúc Lợi sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, có nốt ruồi ở đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thanh Phong, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phường 13, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh, cao 1m60, da ngăm đen và có sẹo không rõ hình, dài 0,5 cm, cách 3 cm trên sau đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.